Phạm tội và người chịu thiệt hại không ai khác chính là quý vị. Vâng, thông tin này ngay lập tức đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Mới đây, Bộ Công an khẳng định cơ quan công an không gửi lệnh truy nã bằng tin nhắn điện thoại.
Các tin nhắn với nội dung như vậy là giả mạo, người dân cần cảnh giác tránh không bị lợi dụng lừa đảo.
Đây là một trong những tin nhắn được gửi với nội dung lệnh truy nã.
Trong đó có thời gian ra quyết định và hành vi bị truy nã.
Theo nội dung tin nhắn, trường hợp người dân không ra trình diện sẽ phải đối diện với nhiều hình thức xử lý.
Chiêu trò này nhằm đánh vào tâm lý của một bộ phận người dân, nếu chủ quan, thiếu cảnh giác sẽ rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc trước thủ đoạn này.
Đây là tin nhắn từ nhân viên của một số công ty tài chính hăm dọa mạo danh cơ quan pháp luật để khủng bố người vay nợ.
Sau các tín dụng đen và tin nhắn rác vẫn lộng hành?
Sống và làm việc theo pháp luật thì không cần sợ bất cứ tin nhắn hay cuộc gọi nào.
Có những người tâm không sáng thì mới để bọn tội phạm lợi dụng đó làm căn cứ lừa đảo thôi.
Không có cơ quan pháp luật nào đi truy nã một cá nhân mà đi nhắn tin hay điện thoại.
Bộ Công an cũng đã phát đi cảnh báo người dân cần phải cẩn trọng với tin nhắn giả mạo truy nã tội phạm.
Theo quy định của pháp luật, việc gửi, thông báo quyết định truy nã được quy định do Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao ban hành.
Phải nhấn mạnh, quyết định truy nã là văn bản bằng giấy.
Và được thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ đối tượng bị truy nã.
Quyết định truy nã chỉ được gửi đến cơ quan công an hoặc viện kiểm sát nhân dân liên quan đến đối tượng truy nã.
Như vậy, thông báo lệnh truy nã qua tin nhắn là hành vi giả mạo.
Việc liên tục phải cảnh báo, chia sẻ những thông tin lừa đảo như thế này là rất cần thiết.
Vì vậy, đông đảo cư dân mạng đã nhanh chóng chia sẻ thông tin này với mong muốn không ai trở thành nạn nhân.
Từ những vụ việc giả mạo như vậy.
Tội phạm lừa đảo hàng ngày nhắn tin gọi điện lừa đảo người dân.
Rồi cờ bạc tệ nạn xã hội cũng quảng bá tin nhắn hàng ngày trên mạng di động.
Quan trọng là ý thức cảnh giác của chính bản thân mình, nếu không sẽ tiền mất tật mang.
Mọi người đừng hoang mang và lo lắng.
Nếu nhận được tin nhắn như vậy, việc đầu tiên cần phải bình tĩnh.
Thứ hai là thông báo cho lực lượng công an phối hợp cung cấp thông tin để sớm phát hiện những đối tượng lừa đảo này.
Bộ Công an cần truy bắt nhóm đối tượng này để tránh tình trạng mạo danh nữa.
Với rất nhiều cách thức lừa đảo qua việc gọi điện, nhắn tin qua điện thoại di động như hiện nay.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đang mong chờ các cơ quan chức năng xử lý nghiêm đối với các hành vi này.
Tình trạng này rất nhiều người đã gặp phải, mong rằng lực lượng chức năng xử lý nghiêm các đối tượng này.
Báo cáo xử lý tin rác gửi đến số điện thoại người dùng, các nhà mạng cần có trách nhiệm quản lý.
Tránh để tin nhắn lừa.
Trường hợp người dân nào đã bị rơi vào bẫy của các đối tượng cũng cần phối hợp cung cấp thông tin để cơ quan chức năng xử lý.
Nếu không sẽ là cơ hội cho các đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, nhiều người sẽ lại bị rơi vào bẫy lừa đảo.
Người dân phải đặc biệt cẩn trọng với tin nhắn giả mạo truy nã tội phạm, nâng cao cảnh giác, tránh không bị kẻ gian lợi dụng để lừa đảo.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung được đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.